Theo Tổng cục Thủy sản, Ủy ban châu EC đánh giá cao những nỗ lực của Việt Nam chống khai thác thủy sản bất hợp pháp trong 6 tháng qua.
Tuy nhiên, quyết định cuối cùng phụ thuộc vào kết quả giám sát thực tế sắp tới, dự kiến diễn ra vào đầu tháng 5 năm 2000.
Thủy sản Việt Nam vẫn đang thực hiện những nỗ lực cuối cùng để gỡ thẻ vàng.
Cụ thể, Việt Nam tiếp tục áp dụng biện pháp mạnh đối với các tàu cá vi phạm đánh bắt bất hợp pháp như thu bằng lái của thuyền trưởng.
Tước giấy phép khai thác, nâng mức phạt để đảm bảo tính răn đe.
Bên cạnh đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã thành lập tổ công tác liên ngành.
Phối hợp với các địa phương giám sát chặt chẽ tàu cá đánh bắt hải sản, tổ chức tuần tra kiểm soát trên biển.
Tiến tới loại bỏ khai thác IUU, đồng thời đẩy mạnh việc truy xuất nguồn gốc sản phẩm thủy sản khai thác theo quy định.
Để ngăn chặn nguyên liệu khai thác từ hoạt động khai thác bất hợp pháp.
Nhìn chung EU đã ghi nhận những kết quả mà Việt Nam đã làm được trong thời gian qua.
Tuy nhiên, vẫn còn những khó khăn cần có lộ trình khắc phục, xử lý.
Bên cạnh việc tiếp tục hoàn thiện khung pháp lý trong nước, Việt Nam cần xác định rõ lộ trình gia nhập Hiệp định Quốc gia có cảng của FAO.
Và Hiệp định đàn cá di cư xa của Liên Hợp Quốc, thực thi hiệu quả việc giám sát tàu cá trên biển.
Thông qua việc xác định rõ lộ trình, lắp đặt thiết bị giám sát hành trình tàu cá.